Sau khoảng 2 tháng, Tuân bắt quả tang người tình đi vào nhà nghỉ với một người đàn ông khác.
Nổi máu ghen, khoảng 2 giờ sáng ngày 14 tháng 5, Tuân hẹn người phụ nữ này ra đầu cầu Vĩnh Tuy.
Tại đây, hai bên xảy ra cãi vã xô xát.
Trong lúc xô xát, Tuân đánh vào mặt đầu bạn gái khiến nạn nhân ngã đập đầu xuống đường bê tông.
Chấn thương sọ não và tử vong tại bệnh viện.
Sau đó Tuân bỏ trốn.
Qua công tác vận động thuyết phục của công an quận Long Biên.
Đến 13 giờ chiều cùng ngày gây án, Tuân đã đến cơ quan công an đầu thú.
Vào khoảng 5 giờ sáng nay ngày 29 tháng 5, bất ngờ kiểm tra nhà nghỉ Hoàng Dung.
Ở số 98 Trường Trinh, phường Phù Đồng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Pleiku phát hiện 16 thanh niên có độ tuổi từ 17 đến 20.
Thuê 4 phòng tại khách sạn để sử dụng ma túy.
Đáng nói là trong số 14.
thì có hai nữ thanh niên sử dụng ma túy này.
Có một trường hợp là học sinh lớp 10.
Tại thời điểm kiểm tra, trong 4 phòng đều có các vật dụng được cho là phục vụ.
Việc sử dụng ma túy như bình đập đá, đĩa dùng để xào ma túy đá, đèn nháy mini.
Riêng trong phòng 103, công an thu giữ được hai gói ni lông.
Bên trong chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Sau khi lấy lời khai, đối tượng Nguyễn Lê Phúc Thịnh sinh năm 2000.
Trú tại phường Tây Sơn, thành phố Pleiku khai nhận.
Mang hai túi ni lông có ma túy đá đến để cả nhóm sử dụng.
Với hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng Hoàng Thị Huê, chú huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Ninh Bình phát hiện bắt giữ.
Thi hành lệnh khám xét nơi ở của Huê, cơ quan công an thu giữ 8 gói ma túy dạng đá.
Có khối lượng 45 gram.
Đối tượng khai nhận mua số ma túy về chia nhỏ.
Cho các đối tượng nghiện khi có nhu cầu nhằm kiếm lời.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Lâm Đồng chiều nay cho biết đã khởi tố vụ án bắt giam 3 đối tượng.
Liên quan đến vụ phá rừng quy mô lớn xảy ra tại tiểu khu 2.
Lâm phần thuộc xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Ngô Văn Diệp, Nguyễn Văn Lợi và Dương Văn Hồng.
Cùng chú tại huyện Lâm Hà.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng tiến hành triệu tập một đối tượng.
Liên quan đến vụ phá rừng quy mô lớn này.
Trước đó, các đối tượng đã hủy hoại rừng thông tại tiểu khu 292.
Lâm phần thuộc xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Gây thiệt hại 10,05 hectare, khối lượng 239 mét khối gỗ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào lúc 10 giờ sáng nay, xưởng sản xuất hương do ông Lê Đăng Dung làm chủ.
Đóng tại số ba trăm.
Đường Lê Trọng Tấn, phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã xảy ra hỏa hoạn nghiêm trọng.
Tại thời điểm xảy ra cháy, khu xưởng sản xuất gương của ông Dung.
Không có công nhân làm việc nên đám cháy bắt lửa nhanh.
Và lan sang toàn bộ khu vực chứa bột gỗ và nguyên liệu.
Dùng để sản xuất hương rồi bùng phát dữ dội.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an Đà Nẵng.
Đã điều 10 xe chữa cháy cùng hơn 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Sau hơn 2 tiếng đồng hồ, đám cháy mới được khống chế hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn không có thiệt hại về người, nhưng xưởng sản xuất.
Có diện tích gần 500 m hai bị lửa thiêu dụi hoàn toàn.
Ước tính thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén kết hợp với hội tụ gió.
Nên tối ngày hôm qua trên địa bàn tỉnh Yên Bái có mưa to.
Kèm theo lốc xoáy gây thiệt hại về người và nhiều nhà cửa của người dân.
Tại huyện Văn Chấn và thành phố Yên Bái.
Trước đó thì tại Hà Giang và Cao Bằng, mưa lớn cũng đã gây ra thiệt hại về người và tài sản.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
Mưa to kèm lốc xoáy đã khiến một người chết, 47 ngôi nhà bị tốc mái.
Công ty bị tốc mái nhà xưởng, thiệt hại về tài sản là gần 300 triệu đồng.
Còn tại Cao Bằng, mưa lớn trên địa bàn huyện Nguyên Bình, Trùng Khánh, Bảo Lâm.
Đã làm một người chết, ngập nước 14 nhà và 155 hectare lúa, hoa màu.
Con gia cầm bị cuốn trôi.
Một số tuyến đường giao thông liên thôn, liên xã bị sạt lở, ước tính tổng thiệt hại khoảng 65 triệu đồng.
Trong khi đó tại Hà Giang, mưa lớn đã làm cho 4 người bị thương, hư hại 34.
Nhà, thiệt hại 27 ha lúa, hoa màu, 22 con gia súc và 120 con gia cầm bị chết, 8.760.
Mét khối đất đá đường giao thông bị sạt lở, ước tính tổng thiệt hại khoảng 2,3 tỷ đồng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.